Mở đường, sửa đường, cung cấp và vận chuyển lương thực, thực phẩm, đạn dược, thuốc men ra mặt trận.
Trong những ngày tháng năm lịch sử này, chương trình Giao thông kết nối xin mời quý vị và các bạn.
Cùng về lại nơi ghi dấu những mốc son trói lọi trong lịch sử dân tộc trên những cung đường mới hôm nay.
Đây là công trình 9 km thuộc quốc lộ 37 giai đoạn 1, dự kiến hoàn thành vào tháng 6 năm nay.
Con đường đi qua địa bàn tỉnh Sơn La có vai trò quan trọng trong kết nối hệ thống giao thông khu vực Tây Bắc.
Với cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Quốc lộ 32, quốc lộ 70, quốc lộ 2, quốc lộ 3 là tuyến phá thế độc đạo của quốc lộ 6.
Phục vụ bảo đảm giao thông từ Sơn La, Điện Biên, Lai Châu về Hà Nội khi có ách tắc trên quốc lộ 6.
Mặc dù địa hình thi công vô cùng khó khăn và hiểm trở, nhưng đến thời điểm này.
Dự án đã hoàn thành được hơn 70% tiến độ.
Kết quả đó là do sự cố gắng và quyết tâm rất lớn của các nhà thầu khi đã không ngại nắng mưa.
Địa hình hiểm trở, nỗ lực đưa dự án về đích đúng hẹn.
Đơn vị tư vấn giám sát chúng tôi đã thực hiện đúng các cái trình tự xây dựng cơ bản.
Trước tiên thì chúng tôi vào, chúng tôi cùng với các đơn vị liên quan tiến hành lấy mẫu thí nghiệm.
Có phòng thí nghiệm hiện trường để kiểm tra toàn bộ trước khi vật liệu đầu vào.
Còn đối với giải pháp thi công ở trên hiện trường thì chúng tôi lợi dụng những cái thời điểm thích hợp.
Đây đặc thù là gói thầu làm toàn bộ ở trên đèo, nên khí hậu ở trên đèo rất là khắc nghiệt.
Ví dụ như.
Thời điểm nắng thì chúng tôi có thể tập kết vật liệu để thi công.
Sau đó những cái ngày mưa thì mình có thể đúc cấu kiện hoặc là sản xuất gia công cốt thép để đảm bảo tiến độ công trình.
Hạ tầng giao thông có vai trò đặc biệt quan trọng không chỉ trong thời chiến mà còn trong thời bình.
Con đường tiếp tế lương thực đạn dược năm xưa.
Giờ là con đường phát triển kinh tế xã hội, phát triển du lịch gắn với các địa danh lịch sử.
Đồi A1 nằm ở Mường Phăng.
Thành phố Điện Biên Phủ là cứ điểm quan trọng bậc nhất trong tập đoàn cứ điểm của thực dân Pháp ở Điện Biên Phủ.
Lịch sử ghi lại, trận đồi A1 là trận đánh ngày 31 tháng 3 năm 1975.
Là một trong những trận đánh quan trọng trong giai đoạn 2 và 3 của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Phải tới ngày 6 tháng 5 năm 1954, Quân đội Nhân dân Việt Nam mới hoàn tất việc đánh chiếm quả đồi này.
Ngày 7 tháng 5 năm 1954 mãi mãi đi vào lịch sử của dân tộc như một mốc.
Chói lọi. Và nơi đây, Sở Chỉ huy Chiến dịch Điện Biên Phủ đã trở thành một di tích nổi tiếng.
Hàng năm đón rất nhiều du khách cũng như thế hệ trẻ đến tham quan để thêm hiểu và thêm tự hào.
Về một thời kỳ chiến đấu đầy gian khổ, hy sinh nhưng vô cùng anh dũng của các thế hệ cha anh đi trước.
Du khách đến thăm nơi đây càng cảm nhận rõ khí phách đấu tranh ngoan cường của dân tộc Việt Nam.
Góp phần làm nên chiến thắng vang dội, làm chấn động địa cầu.
Giờ đây đã trở thành bất tử.
Tôi là một người khách du lịch đến Điện Biên Phủ trong dịp này, tham quan được bảo tàng di tích và đồi A1.
Hôm nay thì chúng tôi đã cảm nhận được cái chiến thắng vô cùng oanh liệt của nhân ta.
Sự hy sinh vất vả cũng như anh hùng của dân tộc ta trong một cái thời kỳ lịch sử.
Là một người của sống ở thế hệ này thì cũng mong muốn là con cháu và các thế hệ tiếp sau này.
Cảm nhận được cái giá trị hy sinh của dân tộc, của cha ông chúng ta, có những cái suy nghĩ và hành động nối tiếp cái lịch sử hào hùng này.
Cũng tại thành phố Điện Biên Phủ, những cây cầu mới bắc qua dòng sông Nậm Rốm đã được xây dựng.
Sẽ góp phần bảo đảm giao thông đi lại cho người dân và tạo đòn bẩy cho phát triển du lịch của địa phương.
Đó là cầu C4 và cầu Nậm Thanh, kết nối giữa quốc lộ 12 và quốc lộ 279, dọc theo hai bờ sông Nậm Rốm.
Thế cái việc kết nối này thì nó sẽ tạo điều kiện kết nối về an ninh quốc phòng.
Đây là hai cầu có ý nghĩa chiến lược rất quan trọng về an ninh quốc phòng đối với lại địa bàn thành phố Điện Biên Phủ.
Thế và việc kết nối được hai cầu này thì nó giải quyết cái điều kiện đi lại cho 6 xã biên giới của huyện Điện Biên và thành phố Điện Biên Phủ.
Từ phía Tây mà sang phía Đông, tạo ra cái điều kiện giao lưu.
Và đảm bảo cái an toàn giao thông để cho bà con và đặc biệt là các cháu từ bên kia sông sang bên này đi học.
Thế và có thể nói là đây là hai cái cầu có ý nghĩa rất quan trọng trong cái việc tạo điều kiện cho cái kết nối về du lịch.
Bởi vì các khu du lịch ở bên kia sông Rốm là các khu di tích lịch sử như hầm khu bãi pháo này.
Thế rồi hầm Đờ Cát Tri này.
Rồi là những cái khu du lịch khác thì cái việc cái kết nối này là kết nối về du lịch, tạo điều kiện cho cái phát triển về du lịch rất tốt.
Từ thành phố Điện Biên Phủ theo quốc lộ 279, hơn 20 km về phía đông là sở chỉ huy chiến dịch Điện Biên Phủ.
Nằm trong khu rừng nguyên sinh thuộc địa phận xã Mường Phăng, huyện Điện Biên.
Tại đây là lán ở và nơi làm việc của Đại tướng Võ Nguyên Giáp cùng Bộ Chỉ huy chiến dịch 61 năm về trước.
Vẫn còn đây hình ảnh người chỉ huy tài ba.
Người con yêu quý của dân tộc Việt Nam, Đại tướng Võ Nguyên Giáp kính yêu.
Tại nơi này, Đại tướng Võ Nguyên Giáp là cùng với Bộ Chỉ huy chiến dịch là đưa ra những chỉ thị.
Mệnh lệnh tấn công có tính chất quyết định cho từng trận đánh.
Mà đỉnh cao chính là đánh tổng công kích trên toàn mặt trận.
Lão đà vào ngày 7 tháng 5 năm 1954 là quân và dân ta đã làm nên chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Đừng đẩy năm châu, chấn động địa cầu.
Tinh thần của người chiến sĩ chúng tôi ấy.
Thì là coi như là thủ trưởng đã lãnh đạo rồi, là người đã căn dặn rồi.
Thế thì ai cũng là cứ tin tưởng vào cái con đường chiến thắng của mình.
Kháng chiến trường kỳ nhất định thắng lợi.
Phấn khởi mà đánh, gan dạ mà đánh.
Khi trở lại cái chiến trường xưa.
Thì nói chung là mỗi thành viên trong đoàn đều có một cái cảm xúc rất đặc biệt.
Cảm xúc này nó nói lên cái tinh thần bất khuất của dân tộc Việt Nam.
Trong cuộc đấu tranh.
Bảo vệ Tổ quốc.
Thì những cái lớp người đi sau của chúng tôi, những đảng viên trẻ.
Rồi qua cái cuộc đến cái chiến trường xưa này.
Nó hun đúc thêm cái tinh thần.
Từ đó bồi dưỡng cái lòng yêu Tổ quốc.
Phải nói là cái cung đường từ ở thành phố Hồ Chí Minh đến Điện Biên lần này.
Thì phải nói là thay đổi rất nhiều.
Điện Biên thay da đổi thịt.
Và phải nói là.
Đời sống thì được nâng lên.
Và những cái khu di tích cũng được là tu bổ.
Để đáp ứng được cái nguyện vọng của nhân dân cả nước khi đến thăm khu di tích này.
Quốc lộ 279B đoạn Nà Tấu Mường Phăng thuộc địa phận huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Có chiều dài gần 11 km, là con đường dẫn vào khu di tích Sở Chỉ huy Chiến dịch Điện Biên Phủ.
Nơi ghi lại chiến công lừng lẫy của quân và dân Việt Nam.
Trong chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Là một trong 23 di tích cấp quốc gia đặc biệt.
Con đường này đã được Thủ tướng Chính phủ đồng ý phương án nâng cấp cải tạo.
Và bố trí vốn thực hiện dự án trong kế hoạch đầu tư trung hạn.
Từ năm 2016 đến năm hai nghìn mười tám.
Được sự quan tâm của Chính phủ, của Quốc hội, của Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng như các bộ ngành để thu xếp bố trí vốn đủ cho dự án.
Vì đây là một cái dự án có ý nghĩa rất quan trọng.
Có ý nghĩa rất đặc biệt về mặt xã hội.
Không những là giúp cho Điện Biên xóa đói giảm nghèo.
Đời sống nhân dân nâng cao.
Nhưng cũng thể hiện cái sự đền ơn đáp nghĩa của các thế hệ hiện nay.
Đối với công lao giữ nước của các thế hệ cha anh đi trước.
Đã 63 mùa ban nở, những con đường lịch sử năm xưa.
Và những con đường mới hôm nay lại đưa du khách thăm lại chiến trường xưa.
Nơi lưu giữ một thời quá khứ hào hùng.
trí ơn các anh em
Các anh hùng liệt sĩ, tìm hiểu sâu sắc hơn về chiến thắng vĩ đại Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Để giúp mỗi người thêm thấu hiểu sự vất vả, gian khổ.
Cũng như tinh thần anh dũng quả cảm của các chiến sĩ Điện Biên năm xưa.
Để có được sự độc lập tự do ngày hôm nay.
Tô Hữu có cái câu là dốc phai đin chị kéo anh họ.
Mà đèo lũng lô anh hò chị hát, nó vui như hội chị ạ.
Ở dưới thì dân công hỏa tuyến.
Ở trên thì bộ đội đi đường hành quân lúc là rất là vui.
Không nghĩ gì cái chết cả, chỉ nghĩ là làm nào mà giải phóng được Điện Biên.
Ui giời, nó các chị không tưởng tượng chứ.
Chiến tranh, chiến tranh, nhưng mà những cái tâm lứa tuổi tôi là.
Cái tinh thần chiến đấu của bộ đội dân công rồi.
Thì không sợ chết, không sợ hy sinh gì cả, thế mới tài.
56 ngày đêm khoét núi ngủ hầm, mưa dầm cơm vắt.
Những con đường giao thông hào này chính là một minh chứng cụ thể.
Sinh động và đầy ý nghĩa cho ý chí quật cường.
Tinh thần dũng cảm và nghệ thuật quân sự đỉnh cao của quân đội ta.
Để góp phần làm nên chiến thắng lừng lẫy Nam Châu.
Chiến động địa cầu mang tên Điện Biên Phủ.
Chiến tranh đã qua với bao mùa hoa ban nở.
Thế nhưng những ký ức về một thời oanh liệt.
Vẫn còn sống mãi trong lòng các thế hệ hôm nay và mai sau.
Con đường nối hậu phương ra tiền tuyến năm xưa.
Giờ thành con đường phát triển kinh tế.
Đang góp phần giúp cho các tỉnh Tây Bắc từng ngày thay da đổi thịt.
Đến đây chương trình giao thông kết nối của truyền hình nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về địa chỉ.
Chương trình Giao thông kết nối, Phòng Kinh tế Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Địa chỉ số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email giaothongketnối.thnd@gmail.com.